Ban quản lý dự án đầu tư các công trình giao thông tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang tăng tốc để nhanh chóng hoàn thành các gói thầu của dự án.
Cải thiện môi trường nước thành phố giai đoạn 2, lưu vực kênh Tàu Hũ, Bến Nghé, Đôi, Tẻ.
Đây là một trong những dự án hạ tầng đô thị trọng điểm của thành.
Hiện đơn vị đã thi công hoàn thành 2 phần 6 gói thầu, bao gồm gói thầu F1, gồm trạm bơm và cống thoát nước khu vực phường 14 quận 8.
Và gói thầu 1 mở rộng trạm bơm chuyển tiếp và xây dựng cống chuyển tải nước thải từ trạm bơm Đồng Diều đến nhà máy xử lý nước thải Bình Hưng.
Dự kiến gói thầu F2 sẽ hoàn thành vào tháng 6 năm 2022.
Còn các gói thầu xây dựng hệ thống cống bao thu gom nước thải, cải tạo hệ thống thoát nước hàng bằng.
Và 3 trạm bơm khu vực các quận 5, 6, mở rộng nhà máy xử lý nước thải Bình Hưng giai đoạn 2 đang thi công và sẽ hoàn thành trong năm 2021.